Lợi dụng xe có giấy ưu tiên luồng xanh, một tài xế xe ô tô bán tải chở 4 người không có giấy xét nghiệm COVID-19 qua chốt kiểm soát cầu Trung Hà để vào Hà Nội.
Vào lúc 18 h 30 phút ngày 9 tháng 8, trong quá trình làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát dịch số 17 thuộc địa phận xã Thái Hòa, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Tổ công tác dừng và kiểm tra xe ô tô bán tải đang di chuyển theo hướng Phú Thọ sang cầu Trung Hà để vào địa phận Hà Nội.
Thời điểm kiểm tra, lái xe xuất trình đầy đủ các giấy tờ yêu cầu, đồng thời phương tiện cũng được dán giấy ưu tiên luồng xanh hoạt động.
Tuy nhiên, khi kiểm tra xe, tổ công tác phát hiện tại hàng ghế phía sau còn chở thêm 4 nam giới.
Cả bốn người này đều không có giấy xét nghiệm covid 19 và không có hộ khẩu tại Hà Nội.
Lái xe cho biết nhận chở số người trên do một người quen nhờ.
Những người và phương tiện vi phạm được giao cho Công an xã Thái Hòa, huyện Ba Vì để tiếp tục xác minh.